Bộ Giao thông Vận tải vừa đề nghị Tổng Kiểm toán Nhà nước tiến hành kiểm toán dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ Hà Nội ngay trong năm nay, năm 2019.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, dự án xây dựng cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ là dự án lớn, có tổng mức đầu tư giai đoạn 1 là 1.973,94 tỷ đồng.
Được đưa vào khai thác từ tháng 9 năm 2015 và đã được kiểm toán năm 2017.
Trong giai đoạn 2, dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường Pháp Vân Cầu Giẽ được thực hiện với mục tiêu mở rộng thành 6 làn xe.
Và xây dựng hệ thống đường gom hai bên song hành với tổng mức đầu tư 4.757,53 tỷ đồng.
Hiện dự án nâng cấp đã được nghiệm thu, đưa vào khai thác sử dụng từ tháng 7 năm 2015.
Và chủ đầu tư đang gấp rút hoàn thành công tác quyết toán toàn bộ dự án theo quy định.